Thưa quý vị khán giả, Việt Nam và Pháp tuy ở hai châu lục khác nhau nhưng có mối quan hệ rất đặc biệt với sự gắn bó mật thiết về lịch sử, văn hóa và xã hội.
Vietnam and France, although on two different continents, have a very special relationship with historical, cultural and social ties. Trong suốt chặng đường 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao 1973-2018, quan hệ hai nước đã có những bước tiến dài rất có ý nghĩa.
Trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, chúng tôi kính mời quý vị đến với những chia sẻ của Đại sứ Nguyễn Thiệp, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Pháp về mối quan hệ ngoại giao giữa Pháp và Việt Nam.
During their 45 years of diplomatic relations from 1973 to 2018, relations between the two countries have made significant strides. In the Vietnam Stories section today, we would like to invite you to meet Nguyen Thiep, Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary of Vietnam in France, to provide us with further details on the diplomatic relations between Vietnam and France. Ngay sau tiểu mục Chuyện Việt Nam sẽ là tiểu mục Chuyện xa xứ với câu chuyện của ông Nguyễn Thanh Tòng, Phó Chủ tịch Hội người Việt Nam tại Pháp. Immediately after the Vietnam Stories section, the Far From Home section will bring you the story of Nguyen Thanh Tong, Vice President of the Overseas Vietnamese Association in France.
Và như thường lệ, tiểu mục nhắn gửi quê nhà với lời nhắn của những người con ở xa Tổ quốc.
Gửi cho người thân và gia đình sẽ kết thúc chương trình của chúng.
Chủ tịch Hạ viện tin tưởng sự hợp tác giữa Hạ viện Australia và Quốc hội Việt Nam cũng như giao lưu nhân dân mạnh mẽ là minh chứng về sự phát triển của quan hệ hai nước.
Chủ tịch Hạ viện Australia chia sẻ và tán thành các nhận định và đánh giá của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng về quan hệ giữa hai nước hiện nay, khẳng định lập trường nhất quán của Australia về vấn đề Biển Đông là rõ ràng và phù hợp lập trường và quan điểm của Việt Nam.

phó thủ tướng nêu rõ thời gian qua chính phủ việt nam đã tích cực hỗ trợ giúp đỡ chính phủ việt nam

phó thủ tướng nêu rõ thời gian qua chính phủ việt nam đã tích cực hỗ trợ giúp đỡ chính phủ lào trong mọi lĩnh vực nhất là công tác đào tạo